Thành đoàn Tp Hcm phối hợp với Công an thành phố đã tổ chức lễ tuyên dương.
Cán bộ chiến sĩ công an nhân dân trẻ giỏi tiêu biểu năm 2022.
Năm nay, thành phố Hồ Chí Minh có 53 gương nhận bằng khen cán bộ, chiến sĩ công an nhân dân trẻ, giỏi, tiêu biểu.
Đây là những cá nhân có thành tích xuất sắc trong bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Đồng thời tích cực tham gia các hoạt động đoàn, hoạt động tình nguyện vì cộng đồng.
Các cán bộ chiến sĩ công an này cũng là gương tiêu biểu trong học tập.
Và làm theo tư tưởng, tấm gương đạo đức, phong cách Hồ Chí Minh.
Mỗi điển hình được tuyên dương sẽ là gương sáng, lan tỏa trong đội ngũ cán bộ.
Chiến sĩ công an nhân dân tiếp tục học tập, rèn luyện, cống hiến trong sự nghiệp xây dựng.
Và bảo vệ Tổ quốc, giữ vững bình yên cuộc sống.